Đẹp của thiên nhiên này. Theo tính tò mò, đoàn làm phim chúng tôi theo chân của người lái thuyền ra biển.
Chúng tôi có dịp dạo quanh khu vực Hòn Phụ Tử.
Thì mới được nghe dân địa phương nói về biểu tượng của hòn phụ và hòn tử hiện nay.
Theo đó, người dân cho rằng hình ảnh mà chúng tôi ghi được từ bên ngoài biển nhìn vào đất liền.
Thì dễ dàng nhận ra hình ảnh của hai hòn đứng kế bên nhau như truyền thuyết hai cha con. Tuy nhiên, khi so sánh sự khác nhau của khu du lịch Hòn Phụ Tử hiện tại với thời Hoàng Kim trước khi xảy ra sự cố sụp đổ Hòn Phụ, nhiều người dân không khỏi bùi ngùi. Thực tế cho thấy cảnh nhộn nhịp của khu du lịch ngày trước giờ không còn.
Thay vào đó là những hàng quán tạp hóa, quần áo, quà lưu niệm cùng nhiều thứ biệt dược.
Đông y, trái cây, thức ăn tươi sống được trưng bày la liệt từ ngoài vào tận cổng chùa Hang.
Trên cung đường gian biển sát với khu vực dành cho du khách ngắm hòn phụ tử.
Còn có nhiều quầy hàng ẩm thực bán các loại hải sản.
Trên thực tế trong khu du lịch, ngoài hòn Phụ Tử còn có hang Kim Cương gần cầu tàu.
Nhưng chưa được chỉnh trang thắp sáng để khai thác du lịch.
Rồi giếng tiên nằm phía trên vách núi.
Phía biển cũng chưa có đường bộ cho du khách tới.
Điều quan trọng là người làm du lịch ở đây.
Chỉ chú ý khai thác danh tiếng của hòn phụ tử để cho thuê mặt bằng.
Mà quên mất việc chăm sóc và nâng cao chất lượng của những biểu tượng thiên nhiên hiếm có này.
Đồng thời việc sụp đổ của Hòn Phụ Tử là một chứng tích rõ ràng nhất.
Về sự tác động của thiên nhiên đến môi trường sống.
Cũng theo ông Nguyễn Văn Bá, Phó Giám đốc Trung tâm Văn hóa Thể thao và Du lịch huyện Kiên Lương.
Cũng là đơn vị quản lý khu du lịch Hòn Phụ Tử hiện nay.
Hiện tại các ngành chức năng đang tổ chức triển khai các hạng mục công trình.
Để góp phần nâng cao cơ sở hạ tầng của khu du lịch Hòn Phụ Tử.
Để từng bước nâng chất lượng dịch vụ du lịch ngày càng đa dạng.
Sắp tới thì sẽ được Chính phủ cũng như là Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và các cơ quan có liên quan quan tâm sẽ xây dựng và cải thiện lại các cơ sở hạ tầng.
Tại cái khu du lịch Hòn Phụ Tử này.
Tổng thể thì gồm có 17 hạng mục.
Trong đó có những hạng mục ví dụ như là đường đi, rồi khu công viên.
Rồi cầu tàu, bãi xe, khu xử lý rác thải.
Và một số cái hạng mục trống thì chúng ta sẽ kêu gọi các nhà đầu tư.
Đầu tư các hạng mục ví dụ như nhà hàng, khách sạn, rồi khu vui chơi giải trí.
Hòn Phụ Tử từ khi được giao về cho địa phương là quyện Kiên Lương quản lý.
Thì việc vệ sinh an ninh trật tự trong khu du lịch có phần tiến triển hơn.
Nhưng theo ngành chức năng huyện Kiên Lương.
Do phần ngân sách dành cho cơ sở hạ tầng du lịch còn hạn hẹp.
Nên hòn Phụ Tử vẫn chưa được chỉnh trang, nâng chất.
Tuy nhiên, theo những người là lần đầu tiên đặt chân đến tham quan hòn Phụ Tử.
Đều có chung một tâm trạng là tiếc nuối khi không thấy mặt cha là hòn phụ hiện hữu trong tầm mắt.
Cùng chung một cảm nhận thật sự.
Quan cảnh nơi đây, non nước nơi này làm đắm say lòng người.
Nên sự nuối tiếc bất chợt ấy cũng dần dần mau ùa vào con sống.
Xô ra biển cả mênh mông theo thời gian.